Thưa quý vị, do dịch Covid-19 có diễn biến phức tạp nên nhiều địa phương đã quyết định lùi ngày thi vào lớp 10.
Thành phố Hà Nội cũng đã quyết định kỳ thi sẽ diễn ra từ ngày 11 cho tới ngày 14 tháng 6.
Trong đó thì sẽ giảm thời gian làm bài thi để giảm áp lực cho học sinh.
Hiện thành phố và các nhà trường vẫn đang gấp rút lên phương án đảm bảo kỳ thi an toàn.
Tuy nhiên về phía học sinh cũng đã không tránh khỏi những lo lắng.
Thực hiện đúng khuyến cáo của thành phố Hà Nội.
Học sinh lớp 9 không đi khỏi địa phương để đảm bảo công tác phòng dịch và đảm bảo kỳ thi an toàn.
Thời gian này, Nguyễn Đại Mạnh chỉ tập trung ôn tập.
Tuy nhiên, em cũng giống như nhiều học sinh khác.
Không tránh khỏi những áp lực tâm lý khi tham dự kỳ thi chuyển cấp trong điều kiện dịch bệnh.
Em cảm thấy lo lắng nhất bây giờ là dịch Covid này.
Em mong muốn là các học sinh lớp 9 này có thể được xét nghiệm sàng lọc trước khi vào phòng thi để tránh lây lan ra dịch bệnh Covid.
Đã có không ít đề xuất của chính các em học sinh.
Về những giải pháp đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Phương án giãn cách thí sinh trong phòng thi khi thí sinh được đến địa điểm thi.
Thì cần sự hỗ trợ của gia đình và tránh tiếp xúc với người lạ.
Và điều đặc biệt là thực hiện tốt khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Về phía các nhà trường, bên cạnh việc gấp rút ôn tập cho học sinh.
Cũng không quên cập nhật các thông tin và hướng dẫn học sinh thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Để đảm bảo sức khỏe cho học sinh và cộng đồng.
Đối với phụ huynh cũng như nhà trường.
Thì sẽ quan tâm lo lắng nhiều nhất.
Ngoài việc ôn tập kiến thức.
Thì các biện pháp làm sao đảm bảo an toàn dịch bệnh cao nhất để các con có thể yên tâm đi thi.
Mới đây nhất, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã thông tin về công tác tuyển sinh lớp 10.
Theo đó, thời gian sẽ được diễn ra từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 6.
Hệ song bằng sẽ thi trong hai ngày 15, 16 tháng 6.
Đặc biệt do tình hình dịch bệnh năm nay nên đã có điều chỉnh về thời gian làm.

Lượng câu hỏi trắc nghiệm khách quan trong đề thi môn ngoại ngữ và môn lịch sử sẽ giảm bớt 10 câu.
Riêng với nhóm thí sinh thuộc đối tượng các F sẽ được phân làm 3 nhóm.
Nhóm 1 là thí sinh thuộc diện F0 và F1 sẽ được tuyển thẳng vào trường công lập.
Nhóm 2 là thí sinh thuộc diện F2 sẽ có phương án xét tuyển riêng.
Và nhóm 3 là các thí sinh còn lại được đến điểm thi.